Giữ thói quen gối cao đã nhiều năm nay, anh Lộc luôn kê gối thật cao.
Thậm chí là kê nhiều chiếc gối lên nhau như thế này.
Vì theo anh đây là tư thế thoải mái nhất.
Anh thì anh không nhớ nữa nhưng mà chắc là cũng lâu lắm rồi.
Anh hay xem tivi hoặc xem điện thoại, anh cứ gối cao đầu lên.
Kê mấy lần gối lên nhau.
Cái lúc đầu thì mình cảm giác là mình lúc mình ngồi mình xem thì mình cảm thấy nó thoải mái, rất là thích.
Và ngay cả việc ngủ quên trong tư thế này nhiều lần.
Đối với anh Lộc cũng là điều quá đỗi bình thường.
Chỉ đến khi điều bình thường gây ra những bất thường trong cơ thể.
Anh Lộc mới bắt đầu quan tâm đến thói quen của mình.
Mỗi một lần mình mà đang xem mà không mình ngủ quên, mình dậy mà rất là mỏi cổ.
Và mỏi bả vai.
Có đôi lúc là mình ngủ quên thì tỉnh dậy nó sẽ có chút đau đầu.
Theo các bác sĩ chuyên khoa về thần kinh cột sống.
Sử dụng gối cao là một thói quen không tốt khi ngủ.
Nó không chỉ gây ra những bất thường trong cơ thể.
Mà là nguyên nhân chính của nhiều bệnh thần kinh, cột sống nguy hiểm.
Thực ra nếu mà khi ngủ, cái điều quan trọng nhất thì là mình phải chọn được cái đệm.
Cái đệm làm cái độ nún nó.
Vừa phải, phù hợp, tránh những đệm nó quá mềm.
Quá mềm, quá nhũn nó sẽ ảnh hưởng đến sinh lý của cột sống.
Nó gây lệch trục cột sống.
Thứ hai nữa là nếu mà gối đầu cao quá.
Thì nó cũng sẽ chèn ép cơ.
Có những bệnh nhân sau khi ngủ đêm một đêm cơ nó co cứng.
Gây ra cái hiện tượng vẹo cổ cấp và đau cứng, bệnh nhân không quay nổi cái cổ.
Hay nữa, nếu mà chúng ta mà ngủ sai tư thế.
Nằm lệch vẹo như vậy.
Thì về lâu về dài.
Nó sẽ tác động đến cái hệ cột sống.
Về cái đường cong sinh lý cột sống và nó chèn.
Ép có thể là đây là cái điều kiện thuận lợi để dẫn đến cái thoái hóa cột sống.
Cũng giống như anh Lộc.
Hầu hết các bệnh nhân đang điều trị các bệnh lý về cổ.
vai gáy và thần kinh cột sống tại Bệnh viện Việt Nam Cuba.
Đều từng có thói quen sử dụng gối cao khi ngủ.
Và ngủ sai tư thế.
Khi nhận ra những tác động xấu của thói quen này.
Cũng là lúc căn bệnh đã xáo trộn cuộc sống.
Gây ra rất nhiều khó khăn. Tôi bị chèn đốt sống cổ cho nên hai cái tay dại không làm gì được. Tôi cũng từ tôi ra tôi có lời khuyên thứ nhất.
Không gối đầu cao. Thứ hai, cố gắng tập vẩy tay hàng ngày và tập theo hướng dẫn của bác sĩ An ở đây là ngoái cổ buổi sáng, quay đi 20, quay lại 20. Không chỉ có người già.
Các bệnh thần kinh, thậm chí là thoái hóa cột sống.
Đang xuất hiện ở những người rất trẻ.
Nguyên nhân hầu hết tới từ những thói quen xấu khi ngủ và sinh.
Hoạt. Xuống chân, xuống tay không?
Phải cứng và cao thì em mới làm được.
Nó mà thấp quá hoặc mềm quá không làm được.
Mà nằm thì lại còn hay nằm nghiêng.
Em hay bị mỏi thôi.
Mỏi mình hay bị căng cơ.
Nên là nhiều lúc nó rất là khó chịu.
Nó khiến công việc với cả.
Các hoạt động hàng ngày là khó khăn thôi.
Nhiều lúc sáng dậy.

Nhiều lúc cái mỏi cổ này nó ảnh hưởng cả chóng mặt nữa, nó gây chóng mặt đau đầu rất là khó chịu.
Khi gối đầu quá cao gây căng cơ vai, lưng và cổ.
Từ đó ảnh hưởng tới dáng dấp.
Nhịp thở trường diễn ra lâu dài dễ dẫn đến bệnh thoái hóa đốt sống cổ.
Triệu chứng của bệnh này là tê, đau, chóng mặt, buồn nôn, tim đập nhanh.
Gây cảm giác khó chịu, khó ngủ.
Trên thị trường hiện nay có rất nhiều loại gối để lựa chọn.
Từ gối massage, gối cứng, gối mềm.
Với nhiều độ cao thấp khác nhau.
Tuy nhiên, để chọn cho mình một chiếc gối phù hợp với cơ thể là điều không dễ dàng.
Bởi để lựa chọn được gối an toàn không chỉ dựa vào sở thích thói quen khi ngủ.
Mà phải căn cứ vào thể trạng cơ thể.

Trung bình thì nó sẽ khoảng rơi tầm từ.
Đến 14 phân đối với gối dành cho người lớn.
Còn cho trẻ con thì tầm 7 đến 8 phân.
Mình sẽ hỏi nhu cầu của khách là đang muốn nằm gối dạng thấp hay cao.
Hay là cứng hay mềm để mình tư vấn về sản phẩm.
Chiều cao thì trung bình thì mình chỉ nên tầm nằm từ 11 đến 14 phân.
Nếu mà cao hơn thì nó sẽ không tốt lắm.
Cho nên là các nhà sản xuất thì thường chỉ sản xuất tầm đấy thôi.
Đối với khách mà mua hàng thì mình thường thường tư vấn cho khách đó là.
Nếu mà mua gối đầu thì không nên gối cao quá.
Mà cũng không nên gối thấp quá.
Nó sẽ ảnh hưởng nhất là đến sức khỏe.
Và ảnh hưởng đến cái giấc ngủ.
Thường thường thì mình toàn khuyên khách là lấy những cái gối nó vừa.
Không cứng quá mà cũng không mềm quá.
Để sao nó phù hợp với lại là nó tốt cho sức khỏe.
Nếu chúng ta nằm ngửa thì cái mức cái gối để chúng ta gối đầu.
Thì cái mức gối đầu, cái gối nó không nên gối đầu cao quá.
Cái chiều cao của cái gối nó khoảng độ 5 cm.
Cm và nó cũng mềm.
Để làm sao nó giữ được.
Thứ hai nữa mà khi ngủ, nếu mà những bệnh nhân bị.
Về bệnh lý cột sống.
Đã bị bệnh lý cột sống thoái hóa rồi.
Thì chúng ta cũng có thể kê thêm một cái gối ở kheo chân.
Kheo chân, hoặc nếu như cái vùng lưng nó bị hõm, bị nõm nhiều.
Thì chúng ta cũng có thể đệm một cái gối mỏng hoặc một cái khăn mỏng.
Ở một cái vùng eo để nằm tạo ra cái sinh lý cột sống nó theo cái sinh lý bình thường.
Gối là vật dụng quen thuộc trong phòng ngủ.
Nó không chỉ là chỗ dựa khi ngủ.
Mà còn là vật để nâng niu giấc ngủ thư giãn và an toàn.
Tuy nhiên, thói quen sử dụng gối cũng là điều chúng ta nên chú ý để bảo vệ sức khỏe.
Không nên gối đầu quá cao.
Không nên sử dụng gối quá cứng hoặc quá mềm.
Nên chọn gối có độ cao lý tưởng là 5 cm.
Thường xuyên giặt và vệ sinh vỏ gối, ruột gối để đảm bảo an toàn.